Không chỉ là những người nhẹ dạ cả tin mà thậm chí là có những người cũng đã hiểu biết.
Nhưng mà bị đánh vào cái lòng tham và bị đánh vào cái nhận thức.
Cho nên là họ đã nhẹ dạ cả tin và làm theo các đối tượng này.
Với một cái tâm lý chung là mong muốn kiếm được nhiều tiền mà không phải bỏ nhiều công sức.
Vâng, có thể thấy là các chiêu thức lừa đảo đã được cảnh báo trên rất nhiều phương tiện truyền thông.
Nhưng mà tại sao lại vẫn có rất nhiều nạn nhân mới, thưa luật sư?
Trước tiên ta đánh giá qua cái quy mô ấy.
Trong khoảng 10 năm trở lại đây ấy.
Thì chúng ta thấy có một loạt các cái vụ lừa đảo.
Với cái quy mô rất lớn.
Lớn cả về số lượng người bị nạn.
Lớn cả về quy mô về tài sản bị thiệt hại.
Và các cái chiêu thức hoạt động rất là tinh vi và đặc biệt là rất chuyên nghiệp.
Thậm chí chúng tôi đánh giá rằng các đối tượng này có nghiên cứu cả pháp luật.
Để áp dụng một số quy định của pháp luật.
Để làm sao cho người nạn nhân ấy.
Nghĩ rằng là các đối tượng đang thực hiện hành vi đúng pháp luật.
Cụ thể là thế này.
Để mà lừa đảo được ấy.
Trước tiên là các đối tượng phải tạo uy tín.
Thành lập hẳn các cái công ty.
Có tư cách pháp nhân.
Do các cơ quan có thẩm quyền của nhà nước cấp.
Tuy nhiên thì mọi người cũng có một cái tư duy là.
Thường tin vào các cái văn bản có dấu đỏ.
Đặc biệt là các cái dấu đỏ của các cơ quan nhà nước.
Vì nghĩ rằng là khi đã có cái con dấu đó.
Của cơ quan nhà nước xác nhận vào đó.
Có nghĩa là cái doanh nghiệp này đã được xác nhận là hoạt động đàng hoàng.
Tuy nhiên thì mọi người cũng không hiểu được rằng là.
Cái việc đăng ký thành lập một cái doanh nghiệp.
Đối với cái việc là cái doanh nghiệp đấy hoạt động như thế nào.
Là hai việc khác nhau.
Cái nguyên nhân thứ hai ấy.
Các đối tượng đã thành lập hẳn những cái trang web riêng.
Để quảng bá, để đánh bóng tên tuổi của các đối tượng ở trên đấy.
Nên khi đọc cái thông tin trong đó thôi.
Thì mọi người tin.
Thứ ba nữa là về cái địa bàn hoạt động ấy.
Hiện nay chúng ta có thể để ý một số cái vụ án gần đây.
Là cái địa bàn hoạt động thường ở khu vực nông thôn.
Hoặc các cái vùng xa.
Cái điều kiện tiếp cận thông tin của những người dân đây.
Cũng chưa thể nhanh được bằng các khu đô thị.
Qua các cái vụ án gần đây chúng tôi thấy là nổi cộm lên là nạn nhân là.
Ngoài các cái nạn nhân như anh Hưng vừa nói là các cái đối tượng trẻ.
Các em chưa có nhiều kinh nghiệm.
Thì ngược lại là những cái người cao tuổi.
Những cái người nghỉ hưu.
Nhưng mà lại có mong muốn kiếm thêm thu nhập.
Hoặc là các những người phụ nữ ở nông thôn.
Là những người mà có điều kiện khó khăn về kinh tế.
Nên có cái mong muốn khát khao được kiếm thêm thu nhập.
Tiếp theo là đến cái vấn đề giấu thông tin.
Những cái người bị nạn ấy.
Thường là có cái.
Xu hướng là ngại.
Ngại mọi người.
Tham bị lừa.
Thì người ta có cái xu hướng là giấu thông tin.
Nếu cái tài sản của họ không bị thất thoát quá lớn.
Hoặc họ không biết cách để trình báo.
Vụ việc của mình.
Nên là chính vì thế thì các đối tượng đã.
Áp dụng cái công nghệ thông tin.
Là các cái ứng dụng xã hội để tiếp cận.
Những cái người chưa tham gia.
Vì là không có cái sự cảnh báo của những cái người.
Bị nạn là nạn nhân.
Đấy chính là một số các nguyên nhân.
Dẫn đến cái việc là.
Mặc dù đã có những cái việc đã xảy ra.
Đã được cảnh báo nhưng vẫn.
Tiếp tục có các nạn nhân để.
Để bị các đối tượng lừa.
Gần đây thì có rất nhiều các công ty được thành lập với mục đích.
Lừa đảo và chỉ để lừa đảo.
Tuy nhiên khi mà khởi tố thì rất khó.
Phát hiện ra người chủ thực sự đứng sau công ty đó là ai.
Vậy thì theo ông Hưng, người chủ thực sự đứng sau.
Các công ty lừa đảo này là ai?
Khi mà Bộ Thông tin Truyền thông đã.
Siết chặt cái việc quản lý sim rác rồi.
Thì chúng ta vẫn nhận được rất nhiều cái tin nhắn rác.
Tin nhắn brand name.
Và các anh có thể nhận thấy rằng là.
Các cái tin nhắn này thường được gửi từ những cái số điện thoại.
Không xác định, có thể là ở nước ngoài.
Việc mà các cái đối tượng lừa đảo đã tiến hành.
Fake, các cái trạm BTS giả mạo.
Ảo để tiến hành gửi.
Các cái thông tin lừa đảo.
Rồi là kêu gọi những nạn nhân này tham gia.
Vào các cái nhóm kín hoặc là đưa ra.
Các cái đường link chứa virus để người dân.
Cài đặt vào trong các máy điện thoại của mình.
Và từ đó chiếm đoạt quyền kiểm soát.
Cũng như là chiếm đoạt tài sản ngân hàng.
Và ở trong cái trạm BTS chúng ta ảo.
Mà các đối tượng này xây dựng lên thì một ngày.
Nó có thể gửi đến hàng chục ngàn cái tin nhắn.
Trong cái vụ án gần đây nhất mà.
Được báo chí.
Được cơ quan chức năng.
Đưa ra đó là cái công ty lừa đảo của công ty.
Thuận Trung Thông.
Thì họ đã tiến hành trực tiếp gửi.
Các cái vòng hạt hoặc là các cái kẹp tóc.
Đến cho nạn nhân.
Để nạn nhân có thể tiến hành là xâu các cái vòng hạt này.
Và số tiền đặt cọc càng nhiều.
Thì lợi nhuận hoa hồng càng lớn.
Bên cạnh đó thì cái công ty này cũng.
Thành lập một cái app, đó là app Shop Now.
Và cái Shop Now này thì yêu cầu.
Nạn nhân là phải nạp tiền vào trong đó.
Thì có những nạn nhân sau khi làm nhiệm vụ xong.
Thì nhận được cả hơn 200 triệu.
Nhưng không thể rút được tiền về tài khoản.
Đây là một cái chiêu thức rất tinh vi của các đối tượng này.
Và bên cạnh đó thì chúng ta thấy rằng là.
Thông qua cái vụ việc này.
Người đứng sau các cái công ty này có thể là.
Cá nhân, có thể là tổ chức.
Và cũng có thể là người Việt Nam.
Và cũng có thể là người nước ngoài.
Thuê người Việt Nam tham gia hoạt động vào cái đường dây này.
Cái việc mà.
Dễ dàng đăng ký.
Giấy phép kinh doanh.
Như luật sư phân tích ở phần đầu ấy.
Là người ta có thể đăng ký giấy phép kinh doanh.
Nhưng mà cái hoạt động thực tế của công ty như thế nào?
Thì hầu như là nạn nhân không nắm được.
Có một vài trường hợp chúng tôi nghiên cứu.
Một số vụ án đó là.
Có những nạn nhân bị rò rỉ thông tin cá nhân.
Căn cước công dân của mình.
Ở cái căn cước cũ.
Cái số số định danh cũ.
Hoặc là cái số chứng minh thư cũ ấy.
Họ vô tình khi kiểm tra.
Thông tin của mình trên mã số thuế.
Lại thấy tên mình đứng tên.
Ở một số công ty.
Quay trở lại chúng ta phải đặt vấn đề.
Liên quan đến việc quản lý.
Và việc cấp phép.
Đối với các cái công ty này.
Đây là cái việc của các cơ quan chức năng.
Tại sao lại có thể xảy ra?
Các cái trường hợp và cái tình trạng như vậy.
Vâng, thời gian qua.
Có rất nhiều những công ty lừa đảo.
Đã nở rộ.
Và đã có rất nhiều người bị sập bẫy.
Tuy nhiên có một vấn đề đặt ra.
Là có hay không.
Việc có một người nào đó.
đứng đằng sau các công ty này
Để thao túng.
Và chúng ta có dễ dàng tìm ra được.
Cái người chủ thực sự của công ty hay không.
Thưa luật sư?
Vâng, tôi cho là có đấy.
Và theo nhận định của tôi.
Thì đây có thể là một tổ chức.
Vì nhìn cái cách thức họ hoạt động.
Rất là bài bản.
Rất là chuyên nghiệp.
Thậm chí như tôi nói lúc đầu.
Là họ còn vận dụng một số.
Các quy định của pháp luật.
Ví dụ như cái trường hợp.
Mà anh Hưng vừa nói.
Là cái công ty Thuận Trung Thông ấy.
Họ đi theo cái chiêu thức đặt cọc đấy.
Đặt cọc là một cái quy định.
Của luật dân sự.
Khi mà hai bên tham gia vào.
Thì một bên phải giao ra một số tiền.
Để bên kia giao tài sản cho mình.
Để hai bên làm tin đấy.
Và để thực hiện.
Thì cái việc mà họ vận dụng cái đó.
Trước tiên là để che mắt.
Các cơ quan chức năng.
Để các cơ quan chức năng thấy rằng.
Đây là một giao dịch.
Đúng theo quy định pháp luật dân sự.
Chỉ khi nào cái tài sản bị chiếm đoạt.
Thì lúc đấy nó mới biến.
Chuyển thành một tội phạm hình sự.
Thế còn cái giải pháp để tìm ra họ.
Thì có khó không?
Thì theo tôi là có thể tìm được.
Vì chúng ta hiểu rằng là.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì cái mục đích của họ cuối cùng.
Là cái tài sản.
Chiếm đoạt cái tài sản.
Vậy thì bây giờ chúng ta phải lần theo.
Cái dấu vết của cái tài sản này nó đi đâu.
Cụ thể đây là chiếm đoạt tiền.
Thì tiền nó có dòng tiền.
Tiền nó phải chạy qua hệ thống tài khoản.
Thế thì chúng ta sẽ tìm được là.
Tiền này chuyển đến tài khoản nào.
Ai là người rút ra sử dụng.
Sử dụng vào mục đích gì.
Thì nếu cơ quan chức năng lần theo dòng tiền.
Thì sẽ tìm ra cái người sử dụng cái dòng tiền cuối cùng này.
Thì đấy chính là người gây dựng lên.
Tất cả các âm mưu và các cái thủ đoạn này.
Để lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhân dân.
Có thể nói là thời gian qua.
Đã có không ít những người nhẹ dạ cả tin.
Đã bị sập bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Thông qua rất nhiều hình thức lừa đảo.
Núp bóng hình thức việc nhẹ lương cao.
Như là tuyển cộng tác viên, thanh toán đơn hàng.
Sang nước ngoài làm việc với mức lương hấp dẫn.
Thanh toán các đơn hàng làm đồ gia công.
Tại nhà. Đây là một thủ đoạn không mới.
Như đang nói là có rất nhiều người sập bẫy.
Và số vụ lừa đảo hiện nay vẫn đang tiếp tục tăng lên.
chân trọng cảm ơn những chia sẻ
Ở phần đầu chương trình của hai vị khách mời.
Thưa quý vị, việc nhẹ lương cao.
Chưa bao giờ trở thành cơ hội tạo nên thu nhập.
Mà luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Nạn nhân mà các đối tượng lừa đảo nhắm tới.
Thường là người cao tuổi, sinh viên, thanh niên, công nhân.
Người lao động và nhân viên văn phòng.
Với các hình thức lừa đảo rất đa dạng.
Chính sự đa dạng của các hình thức lừa đảo.
Dẫn đến rất khó khăn trong việc nhận diện đầy đủ.
Các thủ đoạn nên dù cảnh giác.
Nhưng các nạn nhân vẫn sập bẫy.
Hiện nay vì những lý do khác nhau.
Hoặc đang chịu áp lực về mặt tài chính.
Nên nhiều người mong muốn tìm việc làm.
Kiếm tiền để trang trải.
Trong khi đó, những kẻ lừa đảo.
Lại tung ra nhiều hình thức tinh vi.
Mà người trẻ chưa đủ nhận thức, kinh nghiệm, năng lực.
để nhận diện được.
Có một nguyên tắc vàng mà người dân cần phải nhớ.
Đó là không có một công việc nào nhẹ nhàng.
Mà lương lại cao.
Việc này thường chứa đựng cạm bẫy, rủi ro lớn đằng sau.

Hiểu thật kỹ các thông tin tuyển dụng.
Từ các trang web đăng tải những lời chào mời hấp dẫn.
Về tiền công và hoa hồng.
Hoặc các lãi suất được trả.
Không ứng tiền trước cho người lạ không quen biết qua mạng.
Người dân thay vì tìm việc từ những trang mạng không đáng tin cậy.
Người lao động hãy đến các trung tâm dịch vụ việc làm.
Để được tư vấn hỗ trợ.
Giới thiệu các công ty, doanh nghiệp.
Được cấp phép để bảo đảm an toàn.
Tốt nhất là tìm việc ở các kênh thông tin chính thống.
Như sàn giao dịch việc làm.
Các đơn vị có uy tín và đủ tư cách pháp nhân.
Sử dụng hoặc đưa người lao động đi làm trong và ngoài nước.
Không nên qua khâu trung gian.
Những chiêu trò quảng cáo kiểu.
Việc nhẹ lương cao, chi phí thấp, không cần tay nghề.
Là một trong những dấu hiệu nhận biết về doanh nghiệp.
Đơn vị cá nhân đó có mục đích lừa đảo.
Chúng ta có thể hoàn toàn áp dụng cái công nghệ.
Để có thể kiểm tra, giám sát những hoạt động của những doanh nghiệp.
Lên giao cho các cơ quan thuế.
Cũng như là cơ quan đăng ký kinh doanh.
Để có thể áp dụng công nghệ vào.
Thứ nhất là đưa một số các doanh nghiệp.
Mà có cái nguy cơ cao, rủi ro cao vào kiểm soát.
Thứ hai là áp dụng cái cơ chế hậu kiểm.
Và thứ ba là áp dụng cái cơ chế là công nghệ.
Ví dụ như là có những cái doanh thu doanh nghiệp.
Mà có rủi ro cao về thuế.
Về đăng ký kinh doanh không hoạt động.
Thì chúng ta kiểm tra.
Chứ còn nếu mà chúng ta áp dụng kiểm tra.
Một cách đồng loạt thì rất là khó.
xin được tiếp tục chương trình với câu hỏi giấy chương trình của hương
Thưa ông Hưng, gần đây các công ty lừa đảo.
Diễn ra với tần suất ngày càng tăng và có một điểm chung.
Là các hình thức lừa đảo việc nhẹ lương cao.
Hầu hết đều được thực hiện qua mạng.
Phải chăng đây là sự tinh vi bài bản trong cách lừa đảo?
Để trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Chúng ta thấy rằng là các cái vụ việc này.
Diễn ra đầu tiên là liên quan đến cái môi trường mạng.
Và nạn nhân thường được tham gia vào.
Các cái nhóm kín ở trên không gian mạng.
Như là trên Facebook hoặc là TikTok hay là Telegram.
Và nạn nhân thì thường được yêu cầu làm các cái nhiệm vụ.
Để được trả thưởng, trả hoa hồng.
Đa phần cái giao dịch này ấy,
Là chủ yếu từ cái đối tượng lừa đảo.
Đến nạn nhân đều thông qua môi trường mạng.
Và tôi cho rằng đây là một trong những hình thức.
Rất là tinh vi để lách luật.
Cũng như là tìm mọi cách để lừa đảo.
Nạn nhân chuyển tiền cho mình.
Và sau đó tìm cách để cao chạy xa bay.
Và khi sự việc vỡ lở ra.
Thì các cái đối tượng lừa đảo này đã tiến hành đánh sập app.
Hoặc là có thể rút hết tất cả các cái nhân viên.
Ở các cái chi nhánh của mình đi.
Và dùng cái chiêu như là vườn không nhà trống.
Để tìm mọi cách xóa hết dấu vết.
Và tránh cái sự tìm hiểu cũng như là điều tra của cơ quan chức năng.
Thưa luật sư, có ý kiến cho rằng.
Phải chăng các công ty lừa đảo này?
Có thể là sân sau của một doanh nghiệp nào đó.
Do không thể huy động được vốn.
Nên đã thành lập các công ty này để lừa đảo.
Với mục đích là nhằm chiếm đoạt tiền.
Phục vụ cho các hoạt động khác.
Chúng ta không loại trừ một cái trường hợp là.
Một số cái doanh nghiệp hoạt động.
Trong một cái số các lĩnh vực mà họ cần.
Cái nhu cầu huy động vốn lớn, lớn hơn bất thường.
Lớn hơn cả cái hạn mức.
Mà người ta có thể được cấp tín dụng.
Thì do một lý do nào đó.
Người ta bị đứt gãy dòng tiền, dòng vốn.
Nên có thể là sẽ nảy sinh.
Các cái nhu cầu về.
Mong muốn huy động một số lượng vốn lớn.
Trong xã hội từ người dân.
Nên là có thể xảy ra cái tình huống này.
Vì gần đây chúng ta thấy có một số.
Cái lý do mà các cái doanh nghiệp.
Bị đứt gãy về dòng vốn.
Thứ nhất là khi doanh nghiệp đã.
Tới hạn cấp tín dụng.
Mỗi doanh nghiệp đều có một cái hạn mức cấp tín dụng nhất định.
Khi mà người ta đã vay đủ.
Cái số lượng đó thì người ta không thể vay thêm được nữa.
Thứ hai là.
Gần đây chúng ta thấy cái.
Cái việc phát hành trái phiếu ấy.
Nó đã nảy sinh một số tiêu cực.
Các cơ quan quản lý nhà nước cũng quản lý chặt chẽ hơn về.
Về quá trình phát hành trái phiếu.
Nên các doanh nghiệp cũng khó khăn.
Trong cái việc huy động vốn qua hình thức phát hành trái phiếu.
Chính vì thế mà nó nảy sinh.
Cái nhu cầu.
Muốn sử dụng các hình thức khác để huy động vốn.
Có rất nhiều ý kiến cho rằng là phải chăng những quy định về pháp luật.
Về việc thành lập công ty.
Doanh nghiệp đang rất dễ dàng lại không có cơ chế giám sát hoạt động.
Cho nên mới để xảy ra rất nhiều những công ty lừa đảo như thế này.
Thưa luật sư.
Về cái cơ chế để.
Cái quy định và cơ chế hiện nay để.
Thành lập doanh nghiệp hiện nay.
Tôi cho rằng đang rất dễ.
Tất nhiên là về mặt tích cực là.
Nhà nước tạo điều kiện để cho mọi người đều có quyền tự do kinh doanh.
Nhưng ngược lại thì cái.
Về mặt tiêu cực thì cái điều đó nó dễ bị lạm dụng.
Và đặc biệt là.
Cái cơ chế giám sát hoạt động của doanh nghiệp.
Hiện nay chưa có một cái cơ chế quy định cụ thể.
Và chi tiết.
Mọi người thường đánh giá.
Các cái con số là.
Con số thành lập doanh nghiệp mới hàng năm.
Để đánh giá.
Cái sự phát triển của các doanh nghiệp.
Tuy nhiên là các cái doanh nghiệp này.
Thành lập trong lĩnh vực nào.
Hoạt động như thế nào?
Và hiệu quả ra làm sao thì chúng ta chưa có.
Cái con số đấy.
Thứ hai là.
Về cái quy định về các cái đối tượng để.
Được góp vốn thành lập doanh nghiệp.
Thì hiện nay chúng ta.
Quy định khá là dễ.
Ví dụ như theo quy định.
Luật doanh nghiệp năm 2020 ấy.
Thì trừ một số trường hợp.
Cán bộ công chức, lực lượng vũ trang.
Và các tổ chức thuộc khối nhà nước.
Thì hầu hết những người còn lại.
Đều có thể góp vốn thành lập doanh nghiệp.
Thứ hai là người đại diện.
Theo pháp luật của doanh nghiệp.
Hiện nay có đúng một cái quy định rất chung chung là.
Có trình độ.
Và chuyên môn liên quan đến lĩnh vực kinh doanh.
Không có cái quy định.
Các cái tiêu chuẩn khác khắt khe hơn.
Có nhiều người có thể đặt.
Cái tiêu chuẩn chung chung như thế.
Để có thể đứng đại diện pháp luật của một doanh nghiệp.
Thứ ba là.
Vốn của doanh nghiệp được quản lý như thế nào?
Theo quy định của luật doanh nghiệp thì vốn của doanh nghiệp hiện nay.
Bước đầu là được đăng ký.
Theo điều lệ của công ty.
Chính vì thế gọi là vốn điều lệ đấy.
Cái việc góp vốn vào.
Thực hay không, đầu tiên là đăng ký đã.
Thì chúng ta chưa kiểm soát được.
Và sau khi.
Kể cả trường hợp có góp vốn thật.
Thì sau đó.
Họ sử dụng vốn thế nào chúng ta cũng không kiểm soát được.
Chúng tôi trong quá trình hoạt động thực tiễn.
Có nhìn ra những cái việc như thế này.
Để góp vốn.
Người ta hoàn toàn có thể đi vay tiền để góp.
Nộp tiền vào tài khoản ngân hàng.
Nhưng ngay sau khi lấy được các xác nhận.
Nộp tiền tài khoản ngân hàng xong để đăng ký vốn.
Với cơ quan kinh doanh thì.
Người ta lại rút toàn bộ số tiền ra, người ta trả lại.
Cái chỗ người ta vay chính.
Cuối cùng là cái doanh nghiệp ấy rỗng, không hề có vốn.
Nhưng vẫn có thể đăng ký được một số vốn rất lớn.
Thậm chí có doanh nghiệp đăng ký hàng trăm tỷ.
và người dân thì không thể biết được những thông tin này được không ạ
Vâng, cái này thuộc về chuyên ngành đấy.
Chúng ta có thể thấy ở trong một số vụ đại án tham nhũng.
Bây giờ là khi mà cơ quan chức năng.
Tìm hiểu ra thì có một số người.
Thậm chí là không có trình độ tiểu học.
Chưa học hết tiểu học.
Hoặc là chỉ mới học qua lớp 4 hoặc lớp 5.
Mà vẫn giữ chức vụ như là phó tổng giám đốc.
Hoặc là đại diện pháp lý của một vài công ty ấy.
Tôi xin bổ sung một chút là cái.
Cái trình tự và cái hồ sơ.
Để được thành lập doanh nghiệp hiện nay.
Cũng rất là dễ.
Ví dụ như là về trình tự.
Có thể cái phương thức có thể là.
Thành lập bằng cách là đến trực tiếp.
Sở Kế hoạch Đầu tư để nộp hồ sơ.
Nộp qua bưu điện cũng được.
Và thậm chí hiện nay là nộp trực tuyến cũng được.
Còn cái hồ sơ thì gồm những cái gì?
Hồ sơ rất đơn giản, khoảng 5, 6 đầu mục thôi.
Thứ nhất là cái đơn.
Đơn xin đề nghị thành lập doanh nghiệp.
Thứ hai là cái điều lệ.
Và người ta hiện nay theo tôi biết là người ta cứ copy.
Từ cái doanh nghiệp này sang doanh nghiệp khác nó như nhau.
Thứ ba là các cái giấy tờ.
Của những cái người.
Giấy tờ nhân thân ấy.
Của những người đứng ra thành lập doanh nghiệp.
Như vậy là rất dễ dàng. Vâng.
Vâng, có thể nói là rất nhiều những công ty, những doanh nghiệp đã được thành lập ra.
Với những cơ chế hoạt động rất dễ dàng.
Như vậy người dân cần làm gì để không bị sập bẫy lừa đảo?
Việc nhẹ lương cao, thưa ông Hưng.
Có ba cái nguyên tắc vàng đưa ra đối với.
Người dân cần cảnh giác đó là.
Chậm lại. Chậm lại tức là.
Người dân cần phải ngay khi mà các đối tượng yêu cầu chuyển tiền.
Để mới cho phép được thực hiện nhiệm vụ.
Thì người dân phải.
Dừng lại, chậm lại để nghiên cứu.
Và theo dõi rằng xem là cái nhiệm vụ đó.
Mình đang cần làm là về việc gì.
Và cái nhiệm vụ này có thực sự là kiếm được tiền.
Như là trong cái đời sống thực tế hay không.
Hay nó chỉ tồn tại ở trên môi trường ảo?
Cái thứ hai nữa là kiểm tra tại chỗ.
Đó là khi mà đối tượng yêu cầu.
Nạn nhân phải cung cấp căn cước công dân này.
Cung cấp số điện thoại này.
Rồi là tài khoản ngân hàng.
Và thậm chí cá biệt có trường hợp là yêu cầu cung cấp cả mật khẩu tài khoản ngân hàng.
Các cái số cuối của thẻ Visa ấy.
Thì tôi khuyến cáo.
Người dân là nên kiểm tra ngay tại chỗ.
Để kiểm tra.
Thông tin xác thực mà các cái đối tượng này đưa ra.
Vì không có một cái cơ quan nào.
Không có một cái cá nhân nào.
Có thể là danh xưng là nhân viên ngân hàng.
Hoặc cơ quan công an.
Mà cũng được phép yêu cầu nạn nhân là phải.
Cung cấp thông tin cá nhân của mình.
Thông qua mạng thông tin viễn thông.
Cũng như là thông qua mạng internet.
Các cái việc mà đưa ra cái thông tin cá nhân của mình.
Chỉ thực hiện tại trụ sở.
Hoặc là cả cơ quan của các cái cơ quan chức năng thôi.
Nếu mà xảy ra các trường hợp này là chắc chắn là lừa đảo.
Và nguyên tắc vàng thứ ba đó là.
Dừng lại không gửi bởi vì các cái công ty này.
Thường yêu cầu là nạn nhân đánh vào cái tâm lý.
Là mong muốn kiếm được nhiều tiền hoặc là lấy lại tiền.
Yêu cầu nạn nhân là phải gửi tiền ngay.
Thì tôi nghĩ khuyên cáo.
Người dân là nên dừng lại và không được chuyển tiền.
Và ngay lập tức báo với các cơ quan chức năng.
Để tiến hành điều tra đối với các cái đối tượng.
Một cái cơ quan này.
Vâng, như vậy thì luật sư có cho rằng là đến lúc cần có một cái.
Giám sát chặt chẽ hoạt động của các công ty doanh nghiệp.
Sau khi thành lập.
đặc biệt là đối với những doanh nghiệp mà không phát sinh hoạt động sản xuất kinh doanh
Không phát sinh thuế thì có lẽ là nên đưa vào dạng.
Kiểm tra giám sát đặc biệt không ạ?
Tôi đồng ý rất cần phải có một cái cơ chế giám sát.
Như thế này.
nguyên nhân như thế này
Trước đây cái quy trình, cái quy định về việc thành lập doanh nghiệp.
Là chúng ta tiền kiểm.
Tức là chúng ta kiểm tra trước rồi mới cấp phép.
Đến năm 2020.
Thì là chúng ta có thay đổi là chúng ta chuyển sang cơ chế hậu kiểm.
Để tạo cái sự thông thoáng.
Tuy nhiên thì cái việc hậu kiểm hiện nay.
Chúng ta thực hiện nó chưa được.
Cụ thể chi tiết.
Ví dụ đối với một doanh nghiệp hiện nay.
Có một số cái cơ quan có thể kiểm tra giám sát họ.
Ví dụ như là bên thuế.
Sẽ kiểm tra các báo cáo thuế.
Của doanh nghiệp được.
Hoặc là bên quản lý thị trường.
Là kiểm tra về.

mặt nguồn gốc xuất xứ hàng hóa lưu thông trên thị trường
Thế tuy nhiên là không có một cái cơ chế.
Để kết hợp các cái dữ liệu này lại.
Để xác định ra doanh nghiệp có hoạt động thật hay không.
Bên cơ quan thuế thì hiện nay.
Chúng ta đã nộp thuế qua báo cáo điện tử rồi.
Ai sẽ là người phân tích cái báo cáo đấy?
Để xác định là doanh nghiệp này có hoạt động hay không.
Khi mà liên tục 6 tháng.
không phát sinh doanh thu
Đúng không ạ?
Hoặc như là đối với cơ quan quản lý thị trường.
Thì ai là người kiểm tra cái kho hàng?
Ví dụ như cái công ty Thuận Trung Thông.
Cái hạt đấy mua ở đâu?
Xuất khẩu cho ai?
Từ đó xác định ngay là công ty là có hoạt động thật hay không.
Và thông tin mà họ cung cấp cho người dân là thật hay giả.
Chúng ta áp dụng cơ chế giám sát.
Thì chúng ta sẽ sàng lọc được các doanh nghiệp.
Có dấu hiệu đặc biệt.
Để chúng ta đưa vào cái diện theo dõi giám sát đặc biệt hơn.
Thậm chí có thể là kiểm tra thường xuyên.
Để phát hiện ra cái hành vi sai trái của người ta.
Là chúng ta cũng phát hiện được.
Cái dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Để chúng ta kịp thời.
Để nó không xảy ra cái hậu quả lớn.
Cái số lượng người bị xâm phạm tài sản.
Và cái địa bàn và cũng như cái quy mô.
Nó trong thời gian dài.
thưa ông hưng ông có cho rằng là lúc chúng ta
cần phải có một cơ chế giám sát chặt chẽ đối với các doanh nghiệp
không phát sinh hoạt động sản xuất kinh doanh
Không phát sinh thuế, thậm chí là có thể thu hồi giấy phép.
nếu mà không có hoạt động sản xuất kinh doanh đối với doanh nghiệp
Vâng, tôi hoàn toàn đồng tình với quan điểm này.
Và đặc biệt là rất là đồng tình với quan điểm mà luật sư vừa phân tích.
Đề án 06 của chính phủ hiện nay đã phát huy tác dụng của mình.
Trước đây chúng ta sử dụng các cái thẻ PET.
Để làm căn cước.
Căn cước hoặc chứng minh thư cứng ấy.
Thì cái việc quản lý rất là khó.
Nhưng hiện nay thì cái việc mà chúng ta xây dựng.
Và cho ra đời cái thẻ căn cước công dân gắn chip.
Là một trong cái bước tiến lớn.
Để tiến hành quản lý.
Đối với dữ liệu thông tin về dân cư.
Thì chúng ta có thể dễ dàng.
Bộ Công an và ngân hàng phối hợp với nhau.
Để tiến hành ngay lập tức điều tra và ngăn chặn.
Đối với các cái hoạt động chuyển khoản.
Của các đối tượng lừa đảo này.
Và có dễ dàng để tìm hiểu xem là ai là người đứng đằng sau.
Các cái hoạt động lừa đảo này.
Và bên cạnh đó cái việc giám sát.
Đối với các cái công ty.
Cũng như các doanh nghiệp sau khi thành lập là điều vô cùng cần thiết.
Bởi lẽ như luật sư cũng phân tích đó là.
Chúng ta thường là hậu kiểm.
Và nhiều khi là các cái doanh nghiệp này là doanh nghiệp rỗng.
Họ tồn tại, họ hoạt động như thế nào.
Thì nhiều khi cái việc kiểm tra giám sát.
Vẫn chưa được tiến hành một cách chặt chẽ.
Dẫn đến việc mà các cái đối tượng này.
Có thể lợi dụng các khe hở các pháp luật.
Để tiến hành lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Và tôi mong muốn rằng trong thời gian tới.
Thì các cơ quan chức năng cần phải làm.
Chặt chẽ hơn nữa cái việc mà.
Đồng ý cấp phép cho ra đời.
Các cái doanh nghiệp thực hiện các cái hoạt động.
Giao dịch ở trên môi trường mạng xã hội.
Cũng như là cái không gian mạng để từ đó có thể hạn chế hơn nữa cái việc mà phát sinh.

Thực sự hữu hiệu để có thể ngăn chặn. Xin cảm ơn những chia sẻ ở trong chương trình.
Của ông Trần Quốc Hưng và luật sư Nguyễn Xuân Sang. Thưa quý vị, không có công việc nào gọi là việc nhẹ, lương cao, chỉ cần ngồi ở nhà là có thể kiếm tiền triệu. Việc làm qua mạng hầu hết đều mang tính rủi ro, thậm chí ngay cả các công ty có trụ sở và giấy phép kinh doanh cũng chưa có gì.
Bảo đảm chắc chắn, nhất là đối với các công ty không có yêu cầu về kỹ năng, bằng cấp và phải tải ứng dụng về để làm việc, đặc biệt là yêu cầu đóng tiền cọc.
Sinh lời cao hoặc phải đăng ký một số giấy tờ liên quan. Người dân cần nâng cao cảnh giác để tránh tiền mất, tật mang. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau.